Thưa quý vị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vừa có thư gửi ngành giáo dục nhân dịp khai giảng năm học.
Một năm học nhiều thách thức nhưng cũng nhiều hy vọng vào sự quyết tâm và tinh thần hiếu học.
Trong thư, Chủ tịch nước bày tỏ sự chia sẻ, cảm thông sâu sắc đến ngành giáo dục, các gia đình giáo viên, học sinh, sinh viên.
Ở những địa phương dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp như thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Đặc biệt là với những gia đình gặp phải xáo trộn cuộc sống quá lớn do dịch bệnh và cả những mất mát về sức khỏe người thân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc hy vọng bước vào năm học mới 2021-2022, ngành giáo dục tiếp tục tạo đột phá trong đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, thu hút và trọng dụng nhân tài như nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã đề ra.
Xây dựng triển khai kế hoạch năm học linh hoạt.
Vừa đảm bảo an toàn.
Sức khỏe cho học sinh, sinh viên, giáo viên, vừa hoàn thành chương trình giáo dục được thiết kế phù hợp với môi trường số hóa và thích ứng với mọi diễn biến dịch bệnh.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc mong muốn toàn xã hội, ngành giáo dục, các bậc phụ huynh luôn chăm lo, nhắc nhở các em học sinh, sinh viên.
Đồng thời, mỗi người phải là tấm gương cho con trẻ noi theo trong công tác phòng chống dịch.
Các ngành, các cấp cùng 63 tỉnh thành phố trong cả nước cần đảm bảo thực hiện an toàn, đầy đủ và hiệu quả việc tiêm chủng vaccine và 5K.
Cuối thư, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chúc các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý, người lao động trong ngành giáo dục và các em học sinh, sinh viên.
Cùng với gia đình, người thân, an toàn trước đại dịch, không ngừng phấn đấu và đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong năm học.